Tỉnh Hà Nam phối hợp với Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam tổ chức tọa đàm thúc đẩy hợp tác kinh tế Hà Nam Nhật Bản.
Đây là sự kiện chính trị chính thức đầu tiên của tỉnh Hà Nam trong nhiệm kỳ mới.
Thông qua chương trình tọa đàm, tỉnh Hà Nam đã đề nghị Đại sứ quán Nhật Bản, các tổ chức JICA, JETRO.
Tiếp tục phối hợp hỗ trợ tỉnh trong hoạt động xúc tiến đầu tư và giới thiệu các doanh nghiệp Nhật Bản về đầu tư tại Hà Nam.
Các chương trình giao lưu văn hóa, hợp tác đầu tư về kinh tế xã hội.
Cũng như việc tiếp tục hỗ trợ triển khai chương trình đào tạo lao động cho các doanh nghiệp Nhật Bản.
Và phát triển các trung tâm đào tạo tiếng Nhật trên địa bàn tỉnh.